Tại Hà Nội, Ngân hàng Thế giới World Bank và Ủy ban Dân tộc đã tổ chức hội thảo công bố báo cáo nghiên cứu.
Các yếu tố ảnh hưởng đến sự phát triển kinh tế xã hội của dân tộc thiểu số tại Việt Nam do Ngân hàng Thế giới thực hiện.
Báo cáo chỉ rõ kết nối hạ tầng, kết nối kinh tế, liên kết thị trường, cơ hội tham gia vào thị trường lao động là các yếu tố chính.
Giúp một nhóm dân tộc thiểu số có trình độ phát triển cao hơn hẳn so với những nhóm khác.
Nghiên cứu đã chỉ ra một số nhóm đi đầu trong thoát nghèo như dân tộc Mường, Sán Dìu, một phần do sự kết nối thuận tiện.
Giữa nơi cư trú tới cơ sở hạ tầng và các cụm trung tâm kinh tế. Bên cạnh đó, họ còn có khả năng tiếp cận tốt với nguồn lực của chính họ.
Bằng cách đa dạng hóa các hoạt động sinh kế. Nghiên cứu cũng phân tích chính sách hiện tại tới việc tập trung vào kết nối hạ tầng.
Tiếp cận dịch vụ công, chương trình tín dụng, trong khi bỏ ngỏ một số khía cạnh khác.
Chính là nguyên nhân khiến việc giảm nghèo còn chưa đạt hiệu quả.
Một số khuyến nghị chính sách của nghiên cứu tập trung vào các điểm nên đầu tư hỗ trợ sản xuất và xây dựng năng lực tiếp cận thị trường.
Trao quyền kinh tế cho phụ nữ, đồng thời cần tiến tới tăng cường thể chế và chủ thể của thị trường để hỗ trợ việc kinh doanh tại các vùng dân tộc thiểu số.